Theo phản ánh của nhiều hộ dân ở thôn Quý Thạnh, xã Bình Quý, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đã làm cho nhiều nhà dân bị nứt tường, khiến người dân vô cùng bức xúc.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Ông Trần Hải cho biết vào cuối tháng 2 năm 2018, khi đơn vị thi công cho xe vào ủi mặt đường ngang qua.
Đã làm ngôi nhà ông xuất hiện nhiều vết nứt nhưng chưa được quan tâm giải quyết. Sau khi là thi công công trình này á là tôi mới phát.
Đây là tuyến đường huyết mạch nối từ ngã ba Cây Cốc lên vùng Tây Quảng Nam.
Phần lớn nhà dân hai bên đường được xây dựng từ lâu, có nhà đã xuống cấp.
Do vậy khi có thêm tác động từ ngoại lực vào đã làm cho nhiều ngôi nhà bị ảnh hưởng nặng.
Nên một số hộ dân phải tổ chức trăng trống để ở tạm, chờ các cấp giải quyết.
Ý kiến này cũng đã được phản ánh đến tỉnh.
Và tỉnh cũng đã có chủ trương chỉ đạo cho Ủy ban nhân dân huyện Thăng Bình cùng phối hợp với chính quyền địa phương xã.
Cho nên kiểm tra trở lại một lần nữa.
Còn vì cái công trình này là thuộc trách nhiệm của tỉnh Quảng Nam.
Và nếu nơi nào nó ảnh hưởng thì chắc chắn sẽ tỉnh sẽ tìm một giải pháp xử lý thỏa đáng cho bà con ở.
Thực tế cho thấy việc thi công tuyến đường đã gây ra nhiều tác động đến nhà ở hai bên đường.
Làm cho người dân lo lắng.
Tuy nhiên, để có cơ sở khắc phục, các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Nam và huyện Thăng Bình.
Cần làm việc với chủ đầu tư và đơn vị thi công, tiến hành giả soát, đánh giá lại mức độ thiệt hại.
Đồng thời có kế hoạch bồi thường thỏa đáng cho người dân sớm ổn định cuộc sống, sản xuất.